Ngành y tế tỉnh Đắk Lắk cũng đã lấy mẫu xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2 đối với 109 trường hợp là F1, truy vết 300 trường hợp là F2 để thực hiện các biện pháp cách ly y tế.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 8, tại tỉnh Đắk Lắk đã có 3 bệnh nhân là bệnh nhân số 448, số 601 và số 602 mắc COVID-19.
Bác sĩ Châu Đương, giám đốc Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh Đắk Lắk cho biết là hiện sức khỏe của các bệnh nhân đều ổn định.
Sở Y tế thành phố Đà Nẵng ngày hôm qua đã công bố 4 cơ sở y tế đủ điều kiện xét nghiệm COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 4.
Cơ sở y tế được cấp phép xét nghiệm chẩn đoán COVID-19, xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR.
Gồm Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi, Bệnh viện 199 Bộ Công an, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng CDC.
Các đơn vị này đã được Bộ Y tế, Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur Tp Hcm xác nhận đủ năng lực xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Đối với các cơ sở y tế khác chưa đủ điều kiện xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp PCR.
Sở Y tế khuyến khích các đơn vị đầu tư nguồn lực để đảm bảo xét nghiệm chẩn đoán COVID-19.
Góp phần cùng thành phố thực hiện phương án xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Tuy nhiên, các cơ sở y tế chỉ được phép thực hiện xét nghiệm COVID-19 khi được cấp giấy phép hoạt động.
Và phê duyệt danh mục kỹ thuật liên quan đến xét nghiệm covid mười chín.
Các đơn vị chưa đủ năng lực xét nghiệm, chưa được cơ quan có thẩm quyền thẩm định, công bố.
Mà vẫn thực hiện xét nghiệm covid mười chín phải hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trong trường hợp thành phố Đà Nẵng có thêm cơ sở y tế đủ năng lực xét nghiệm covid mười chín.
Sở sẽ công bố trên trang thông tin điện tử của sở và cổng thông tin dịch vụ công Đà Nẵng.
Hiện tại, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đang có 4 khu cách ly tập trung.
Trong đó chủ yếu là người từ Trung Quốc về, bao gồm cả những đối tượng xuất nhập cảnh trái phép.
Để bảo đảm an toàn cho khu vực này, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp.
Tích cực phối hợp với chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các địa điểm cách ly, lưu trú, giữ an toàn cho người dân.
Sau 14 ngày thực hiện cách ly tại khu cách ly tập trung Centerway, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Hôm nay, A Linh, quốc tịch Trung Quốc, đã kết thúc quy trình cách ly và được về nơi cư trú.
Bốn ngày qua có lẽ là những ngày đáng nhớ với người đàn ông này bởi sự chăm sóc của đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như công tác an ninh tại đây.
Tôi là người của công ty Lợi Lai. Khi đến đây, tôi phải tuân thủ theo đúng quy định của Việt Nam là cách ly 14 ngày.
Hôm nay tôi hết cách ly và được ra ngoài. Tôi thấy suốt thời gian qua, mọi người đối xử với tôi rất tốt.
Tính từ đầu tháng 2 đến nay, thành phố Móng Cái đón nhận hơn 2.200 người từ nước ngoài về và thực hiện cách ly.
Để đảm bảo an ninh an toàn cũng như tránh việc trốn cách ly, tại mỗi điểm, công an thành phố Móng Cái bố trí các.
Tổ ứng trực 24 trên 24 giờ.
Người người ta ở bên kia biên giới người ta về, bên Trung Quốc người ta trả về là bị ngáo đá.
Rồi là bị thần kinh không ổn định là anh em cũng đã hỗ trợ là tiền về và hỗ trợ người ta những cái lúc ở đây là.
Giúp người ta những cái việc thay người nhà chăm sóc và thuốc men thứ là đều đảm bảo hết cho người ta.
Từ Tết đến nay, từ mùng 1 tháng 2 đến nay.
Rất là căng mình. Hiện nay thì cũng đang còn 4 điểm, ngày sang tuần là sẽ 6 điểm.
Bố trí thường trực canh gác như vậy 24/24, mất mỗi điểm như vậy là 3 ca thì mất khoảng 10 người một ngày.
Mà nắng mưa tí nữa các anh các chị đến đấy thì sẽ thấy là anh em vất vả mà nhà bạt mưa nắng, đặc biệt mùa hè này.
Nói chung là rất căng, nhưng mà chúng tôi cũng thực hiện cái chỉ đạo là anh em động viên là quyết tâm để hoàn thành nhiệm vụ.
Với đường biên giới trên biển và đất liền dài hơn 70 cây số, ngay khi xảy ra dịch Covid-19, thành phố Móng Cái được đánh giá là địa phương phức tạp, có thể xảy ra dịch bệnh.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Móng Cái không phát hiện ca bệnh nào do Covid-19 gây ra.
Ngoài đảm bảo an toàn cho các khu vực cách ly, công an thành phố Móng Cái còn phối hợp với lực lượng chức năng như biên phòng, hải quan, triển khai tích cực công tác tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới, ngăn chặn người và hàng hóa xuất nhập cảnh trái phép qua các đường mòn lối mở biên giới.
Thưa quý vị, hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Cao Bằng đã điều tra làm rõ vụ án và đề nghị truy tố bị can Giàng Chính Dìn, trú tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép và bị can Đinh Thị Ngọc Lệ, trú tại huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi môi giới.
Cho người khác xuất cảnh trái phép. Trước đó, Dìn quen biết với một người đàn ông bên Trung Quốc và được hứa hẹn nếu tìm được người đi sang lao động sẽ được bố trí làm việc nhẹ, thu nhập cao.
Dìn và Lệ đã lên kế hoạch tổ chức đưa nhóm người từ tỉnh Lào Cai, Việt Nam sang đến nơi làm việc tại Quây Cảng, Trung Quốc.
Lệ đã thống nhất với Dìn để đi đến nơi làm việc quây cảng Trung Quốc.